Thưa quý vị, liên quan đến vụ tiếp viên hàng không vận chuyển ma túy từ Pháp về sân bay Tân Sơn Nhất.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 22 vụ án liên quan tới 65 bị can về các tội mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm, xử lý vi phạm hành chính 12 đối tượng.
Chỉ trong thời gian 30 ngày, Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị phối hợp đã làm rõ chuyến hàng phát hiện.
Vào ngày 16 tháng 3 năm 2023 do các nữ tiếp viên hàng không bị lợi dụng vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đồng thời xác định thêm 6 chuyến hàng chứa ma túy tổng hợp các loại do cùng một đối tượng người Việt Nam lưu trú tại Pháp.
Sử dụng thủ đoạn cất giấu ma túy trong các tuyếp kem đánh răng, hộp thực phẩm chức năng.
Lợi dụng người Việt Nam học tập định cư tại Pháp có nhận dịch vụ gom hàng.
Chuyển phát nhanh hàng hóa quốc tế để vận chuyển ma túy về Việt Nam qua sân bay.
Khi về đến Việt Nam qua dịch vụ chuyển phát nhanh trong nước.
Ma túy được giao đến các địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Theo chỉ định của đối tượng cầm đầu ở nước ngoài.
Đến nay, cơ quan chức năng đã thu giữ gần 50 kg ma túy tổng hợp các loại.
Cùng hai khẩu súng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua kết quả điều tra ban đầu của vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Khuyến cáo người dân và các đơn vị kinh doanh dịch vụ chuyển phát nhanh nội địa và quốc tế.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, kiểm tra kỹ thông tin người gửi.
Nguồn gốc hàng hóa nhận vận chuyển để tránh việc bị lợi dụng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kịp thời thông tin đến cơ quan công an về các kiện hàng hóa có dấu hiệu bất thường.
Để xử lý theo đúng quy định.